Thời gian chạy thử tàu trung bình sẽ kéo dài từ 3 đến 6 tháng.
Mặc dù chưa đưa ra thời điểm chính thức chạy tàu khai thác thương mại.
Nhưng lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu phải hoàn thành toàn bộ dự án trong quý 1 năm 2020.
Cụ thể, trong hôm nay, Tổng thầu Trung Quốc vận hành thử 5 đoàn tàu chạy liên tục dọc trên chính tuyến ở cả hai chiều.
Để căn chỉnh trên toàn bộ hệ thống.
Mỗi đoàn tàu chạy cách nhau 10 đến 12 phút và vận hành qua hệ thống điều khiển tự động.
Trong ngày chạy thử đầu tiên có sự tham gia của Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Ngọc Đông.
Trong thời gian đầu, công tác vận hành thử nghiệm toàn bộ do nhân sự của tổng thầu Trung Quốc thực hiện.
Quá trình vận hành thử dự án được thực hiện theo chu trình từ đơn giản đến phức tạp.
Hoạt động và kết quả vận hành thử có sự giám sát đánh giá của liên danh tư vấn độc lập APA Certifier Check.